Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Vào tối ngày hôm qua tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Đã diễn ra lễ trao giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng.
Mang tên Búa Liềm Vàng lần thứ 7 năm 2022.
Tham dự buổi lễ có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chúc mừng các tác giả, nhóm tác giả.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định.
Các tác phẩm dự giải và đoạt giải.
Là kết quả của sự tâm huyết, tinh thần trách nhiệm.
Lòng yêu nghề, tình yêu đất nước, dân tộc.
Niềm tin và tình yêu chân thành của người làm báo đối với Đảng.
Bốn tháng lăn lộn, tìm tòi, tiếp xúc, thuyết phục nhân vật.
Nhà báo Phan Thanh Hà và đồng nghiệp.
Khai thác được nhiều góc khuất trong câu chuyện của họ.
Phản ánh khách quan tình trạng bỏ sinh hoạt đảng của đảng viên.
Tuyến phóng sự tăng cường công tác quản lý đảng viên.
Tha ít mà tốt của nhóm tác giả Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Đã phân tích những bài học kinh nghiệm công tác quản lý đảng viên.
Từ đó đề ra những giải pháp thiết thực.
Nhằm nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ.
Nhìn từ thực tiễn Đảng bộ thành phố Đà Nẵng.
Loạt phóng sự mà chúng tôi thực hiện thì nó rất là nhạy cảm.
Vì đụng chạm đến cái vấn đề nóng hiện nay.
Đó là tình trạng bỏ sinh hoạt đảng trong rất là nhiều đảng viên.
Khi thực hiện loạt bài này thì cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Đó là nhiều người đã bỏ sinh hoạt đảng.
Thì người ta rất là ngại tiếp xúc với phóng viên.
Người ta không có muốn gặp gỡ trả lời phỏng vấn.
Đồng thời ở khu vực miền Trung thì những chuyên gia.
Về lý luận về xây dựng.
Rất là ít.
Chúng tôi cũng gặp rất là nhiều trở ngại.
Khi đi phỏng vấn để thực hiện kỹ các loạt bài.
Mang tính lý luận như thế này.
Từ hơn 2.000 tác phẩm tham dự giải Búa Liềm Vàng lần thứ 7.
Ban tổ chức đã lựa chọn và tôn vinh 74 tác phẩm xuất sắc nhất.
Ở các loại giải.
Các tác phẩm đều thể hiện rõ tính báo chí và chất xây dựng Đảng.
Mang đậm hơi thở cuộc sống.
Bám sát những trọng tâm trong công tác thông tin tuyên truyền.
Về xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Báo chí nước nhà tiếp tục tìm tòi khám phá.
Sáng tạo những tác phẩm xuất sắc.
Thực sự lay động.
Góp phần định hướng chính trị tư tưởng.
Kịp thời tổng kết và phổ biến những kinh nghiệm tốt.
Những bài học hay.
Biểu dương, tôn vinh.
Và lan tỏa, nhân rộng.
Những nhân tố mới.
Và những điển hình tiên tiến.
Bảo đảm tính định hướng chính trị.
Tư tưởng, văn hóa.
Tham gia phát triển sáng tạo.
Lý luận tăng cường bảo vệ.
Nền tảng tư tưởng của Đảng.
Kiên quyết đấu tranh phản bác.
Quan điểm sai trái, thù địch.
Tích cực đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Tiêu cực. Tất cả.
Vì sự trong sạch, vững mạnh toàn diện.
Của Đảng, góp phần xây dựng Đảng.
Đảng ta là đạo đức.
Là văn minh.
Là người lãnh đạo.
Là người đầy tớ thật trung thành của nhân dân.
Như lời căn dặn.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Xây dựng Đảng tuy khó nhưng là.
Mảng đề tài hấp dẫn. Thông qua tác phẩm.
Nhà báo cũng thể hiện rõ nét hơn.
Sứ mệnh của mình. Không chỉ dừng lại.
Ở việc phản ánh, mô tả.
Báo chí còn tham gia hiệu quả trách nhiệm.
Vào công cuộc xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Góp phần củng cố niềm tin của nhân dân.
Qua 7 năm tổ chức, Giải báo chí toàn quốc.
Về xây dựng Đảng mang tên Búa Liềm Vàng.
Đã vượt ra ngoài khuôn khổ của một cuộc thi.
Thể hiện được sự quan tâm, tình cảm, trách nhiệm.
Và niềm tin của nhân dân.
Cũng như những người làm báo đối với công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng. Điều đó thể hiện.
Công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng đang có.
Một sức sống rất mạnh mẽ trong đời sống xã hội.
Chủ động nắm, phân tích tình hình.
Với quyết tâm cao, hành động quyết liệt.
Năm vừa qua, một trong những dấu ấn.
Của lực lượng công an đó là đã đưa ra.
Ánh sáng nhiều đại án tham nhũng.
Việc phát hiện phanh phui ngay từ rất sớm.
Những sai phạm trong một loạt các vụ án.
Thuộc diện Ban chỉ đạo Trung ương theo dõi.
Chỉ đạo đã khẳng định năng lực.
Của một trong những lực lượng chủ công.
Nòng cốt trong phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Quyết tâm này tiếp tục được Bộ Công an.
Chọn là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
2023. Những ngày cuối cùng.
Của năm Nhâm Dần.
Dư luận bất ngờ khi cơ quan điều tra Bộ Công an.
Làm rõ những sai phạm nghiêm trọng.
Tại Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Và một số trung tâm đăng kiểm.
Chỉ rõ hành vi vi phạm pháp luật trong đăng kiểm.
Không phải là tham nhũng vặt.
Mà có hệ thống, tổ chức quy mô lớn.
Phân công, phối hợp chặt chẽ.
Đằng sau sai phạm.
Là những cái bắt tay.
Bất chấp pháp luật, sự móc ngoặc, liên kết.
Cộng với mánh khóe tinh vi.
Mang lại lợi nhuận khủng cho tội phạm.
Nhưng lại không thể qua mắt.
Cơ quan công an.
Quay trở lại thời điểm đầu năm 2000.
Vụ FLC bị phanh phui.
Đã tạo tiếng vang lớn cho lực lượng điều tra.
Trong những năm bệnh dịch.
Thì không có một cái chỉ tiêu kinh tế nào.
được phân phùi
Nâng cao.
Đều là bị hạ thấp xuống.
Nhưng mà chỉ có mỗi một cái.
Là chứng khoán.
Đấy, cái chỉ số về chứng khoán.
Thì nó tăng, mà tăng với.
Một cái tốc độ khủng khiếp.
Có cái dấu hiệu là của cái việc thao túng chứng khoán.
Thế thì anh em cũng phải bàn với nhau.
Xem là thế bây giờ cái thao túng này.
Thì nó ở đâu?
Nó ai thao túng?
Và nó thao túng như thế nào.
Thì những cái câu hỏi đó phải được đặt.
Lên bàn các cán bộ công an.
Phải ngày đêm suy nghĩ.
Để mà khám phá được.
Lực lượng công an phải có một cái bản lĩnh.
Đi đến cùng những cái sai phạm.
Nhưng mặt khác.
Phải đòi hỏi có một cái sự am hiểu rất tốt.
Về những quan hệ kinh tế.
Am hiểu rất tốt về các cái pháp luật.
Điều chỉnh các quan hệ kinh tế.
Thì mới thấy được là những cái tội.
Kẻ phạm tội ấy.
Đang lợi dụng những kẽ hở như thế nào.
Đang bẻ cong các cái quy định đấy như thế nào.
Để tạo ra được các cái.
Nguồn lợi cho mình.
Năm qua, cùng với cả hệ thống chính trị.
Lực lượng công an đã tập trung.
Đẩy nhanh tiến độ.
Kết thúc điều tra, truy tố, xét xử sơ thẩm.
Vụ án trọng điểm theo kế hoạch.
Trong đó có vụ Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Vụ Vạn Thịnh Pháp, vụ AIC, vụ Việt Á.
Quyết tâm điều tra đến cùng.
Thu hồi triệt để tài sản.
Cơ quan điều tra trong Công an Nhân dân.
Đã thụ lý điều tra trên 750 vụ án.
Hơn 1.590 bị can phạm.

Thu hồi trên 2.666 tỷ đồng.
Đây là những vụ án rất điển hình.
Và cũng giúp cho cái cải cách toàn diện xã hội.
Quản lý xã hội một cách nó bài bản hơn.
Khắc phục được những cái sơ hở, những cái thiếu sót.
Mà trong cái quá trình chúng ta đang hội nhập.
Quốc tế, với toàn cầu.
Cũng là những cái vấn đề mới đối với đất nước ta.
Để cho nó đi vào nề nếp.
Để khôi phục lại, đảm bảo quyền lợi người dân.
Và cũng là cái khôi phục được lại cái tín nhiệm.
Cho doanh nghiệp, cho người dân.
Công tác phòng chống.
Tham nhũng tiêu cực.
Ngày càng bài bản, lớp lang, chắc chắn và thuyết phục.
Đi đến tận cùng bản chất.
Của hành vi tham nhũng tiêu cực.
Là đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Và kiên quyết xử lý nghiêm minh.
Đến nơi đến chốn.
Đây là cuộc đấu tranh nội bộ.
Trong chính chúng ta.
Phải kiên quyết kiên trì.
Làm lâu dài bền bỉ.
Có những người.
Xảy ra cái trốn đi nước ngoài.
Tôi bảo bây giờ trốn đi nước ngoài.
Trốn đi rồi tôi vẫn có quyền xử.
Sự vắng mặt.
Và làm quyết liệt như vậy đấy.
Bởi vì nếu không cái này sẽ làm.
Hư hỏng cái bộ máy của chúng ta.
Làm mất chế độ của chúng ta.
Chứ không phải chuyện đùa.
Những cá nhân, tập thể sai phạm.
Tiếp tục được làm rõ đến cùng. Năm 2000.
Hai mươi ba, lực lượng công an.
Tập trung thanh tra những lĩnh vực.
Nhạy cảm, dễ phát sinh tham nhũng tiêu cực.
Loại bỏ những con sâu.
Làm dầu nồi canh.
Làm cho Đảng.
Ngày càng mạnh hơn.
Kỷ luật, kỷ cương hơn.
Của Nga chứ không phải là nhà.
Tiếp theo bản tin nhật ký an ninh.
Ngày hôm nay xin mời quý vị khán giả.
Cùng theo dõi tiểu mục đề án 06.
Vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp.
Với phần trình bày của biên tập viên Linh Chi.
Kể từ khi.
Chính phủ chọn Hà Nội và Hà Nam là hai địa phương thí điểm thực hiện liên thông dịch vụ công với chức năng là công an cấp cơ sở, là cơ quan thường trực thì chúng tôi đã quyết liệt tổ chức thực hiện.
Rất tạo điều kiện cho nhân dân.
Nhanh hơn, gọn hơn. Và tôi cảm thấy tôi được hưởng thụ cũng như là được hưởng lợi từ các cái dịch vụ công này.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 20 tháng 11 năm 2022, Hà Nam và Hà Nội là hai địa phương đầu tiên trên cả nước áp dụng thí điểm hai thủ tục hành chính liên thông, gồm đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú, cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ dưới 6 tuổi, liên thông đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú và trợ cấp mai táng phí.
Cụ thể là nếu như gia đình nào có người mới sinh thì chỉ cần một lần khai báo, lập tức việc đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú, cấp thẻ bảo hiểm y tế.
Sẽ cùng lúc được thực hiện. Và tương tự là khai tử thì cũng chỉ một lần khai báo tại bộ phận một cửa, lập tức việc đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú và trợ cấp mai tăng phí sẽ được thực hiện cùng lúc.
Điều này giúp cắt giảm bớt các loại giấy tờ, giảm thời gian đi lại cho người dân.
Ngay khi có chủ trương thí điểm tại hai địa phương này, việc triển khai đã được chính quyền cơ sở và lực lượng công an thực hiện với quyết tâm cao và với nhiều cách làm thú vị.
Đài truyền thanh phường Phương Canh, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Công việc thường ngày của chị Huyền, phát thanh viên tại đây, là tuyên truyền phổ biến chính sách, pháp luật cho người dân qua hệ thống loa phường.
Để thông tin tuyên truyền về việc thực hiện thí điểm liên thông hai nhóm dịch vụ công theo đề án 06, chị Huyền bận rộn và cũng cảm thấy háo hức hơn.
Đề án 06 sẽ được kết nối, chia sẻ, cung cấp dữ liệu mở với các bộ ngành địa phương, góp phần xây dựng chuyển đổi số quốc gia. Chúng tôi đã tăng cường cái thời lượng phát.
Sóng lên tần suất từ 20 đến 30 phút trong một buổi.
Tôi đã chủ động tìm hiểu những cái trang thông tin điện tử chính thống và đã biên tập lại các bài phát thanh ngắn gọn, dễ hiểu để gần gũi đến với người dân.
Từ khi được chọn là địa phương thí điểm liên thông hai nhóm dịch vụ công trực tuyến, thành phố Hà Nội đã sát sao việc tổ chức phối hợp và triển khai thực hiện với quyết tâm cao.
Trong đó tập trung vào công tác thông tin.
Truyền thông, đây là điểm mấu chốt, đặc biệt là công tác truyền thông cơ sở.
Ủy ban nhân dân cấp xã, các đơn vị đã thiết lập các tổ nhóm tuyên truyền với trực tiếp là đội ngũ công chức làm tình nguyện viên và thực hiện phương thức tuyên truyền theo hướng cầm tay chỉ việc.
Lan tỏa bằng hình thức dân thử, dân thực hiện, dân tuyên truyền.
Xóa đăng ký thường trú, trợ cấp mai táng phí. Vâng, thưa quý vị, chúng ta có thể thấy được sự quyết tâm trong thực hiện thí điểm liên thông.
Hai nhóm dịch vụ công trực tuyến tại Hà Nam và Hà Nội.
Đây là những thủ tục hành chính gắn với việc thực hiện quyền, nghĩa vụ.
Và liên quan trực tiếp đến đời sống an sinh của người dân.
Vì thế mà tại hai địa phương này, sau thời gian thực hiện thí điểm.
Những lợi ích thiết thực đã được mang lại cho người dân và được nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Tại bộ phận một cửa của Ủy ban Nhân dân phường Duy Minh, thị xã Duy Tiên.
Hà Nam, anh Nguyễn Văn Lập đến làm thủ tục đăng ký khai sinh cho con trai mới sinh.
Với sự hướng dẫn nhiệt tình của các lực lượng chức năng.
Anh Lập đã trực tiếp thực hiện các thao tác trên cổng dịch vụ công.
Thay vì phải mất nhiều thời gian di chuyển qua nhiều cơ quan hành chính.
Khai báo các loại giấy tờ, thì giờ đây chỉ trong thời gian ngắn.
Bé Nguyễn Hoàng Long, con trai anh, đã được cấp giấy khai sinh.
Và thẻ bảo hiểm y tế trong niềm vui phấn khởi của gia đình.
Hôm nay tôi đến công an.
Phường Duy Minh làm thủ tục làm giấy khai sinh cho cháu.
Tôi cảm thấy các chú làm việc ở đây rất nhiệt tình và chu đáo.
Và đã thực hiện trên cổng dịch vụ công rất nhanh chóng và tiện lợi.
Và tôi cảm thấy rất hài lòng ạ.
Còn tại phường Phương Canh, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Chiều nay, anh Đặng Công Anh đến phường làm thủ tục khai tử.
Và nhận mai tăng phí cho người thân.
Khi liên thông các nhóm dịch vụ công.
Thời gian anh thực hiện các thủ tục hành chính này đã giảm đáng kể.
Giúp anh cảm thấy an ủi phần nào trong lúc gia đình đang có chuyện buồn.
Cụ tôi đã từ trần tối qua. Hiện hôm nay thì lên được các anh chị làm về đề án 06 tiếp nhận về thông tin cư trú làm rất nhanh và đã hoàn thiện cho cụ tôi để cụ tôi sớm cho đi hỏa táng. Các cái thủ tục về làm thì nó cũng nhanh hơn, thuận tiện hơn.
Và tôi cảm thấy tôi được hưởng thụ cũng như là được hưởng lợi từ các cái dịch vụ công này.
Việc liên thông hai nhóm thủ tục hành chính giúp giảm thời gian luân chuyển hồ sơ.
Khắc phục tình trạng sai lệch thông tin, làm giả hồ sơ, đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Và rất nhiều các lợi ích khác được người dân thụ hưởng.
Có thể thấy hai nhóm dịch vụ công này không chỉ mang.

Thời gian, chi phí đi lại cho người dân.
Mà còn giúp nâng cao hiệu quả quản lý của các cơ quan nhà nước.
Sau thời gian thực hiện thí điểm tại Hà Nội và Hà Nam.
Có thể thấy tại nhiều địa bàn, người dân đã được hưởng lợi rất nhiều.
Từ việc liên thông hai nhóm dịch vụ công trực tuyến này.
Với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an và chính quyền các cấp.
Chúng ta có quyền tin tưởng rằng khi việc liên thông hai nhóm dịch vụ công.
Được triển khai rộng rãi trên toàn quốc.
Thì người dân sẽ là những người được hưởng lợi nhiều nhất.
Từ đề án 06 của chính phủ.
Và phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi các nội dung đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, trong những ngày đầu năm.
Khu di tích lịch sử văn hóa Đền Trần, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Đón hàng nghìn lượt khách đi lễ du xuân.
Sau vài năm bị gián đoạn vì dịch bệnh COVID-19.
Lễ khai ấn đền Trần được tổ chức trở lại đúng vào dịp Xuân Quý Mão 2023 này.
Khiến không khí tại khu di tích ngày càng thêm náo nức vui tươi.
Theo ghi nhận của phóng viên, ngay từ đầu phố nơi dẫn vào đền Trần.
Từng dòng người đã tấp nập, ai ai cũng háo hức du xuân để dâng lễ cầu may, cầu tài.
Được biết, không chỉ trong những ngày diễn ra lễ hội đền Trần.
Mà ngay từ ngày mùng 1 Tết, hàng nghìn người dân đã về đây để đi lễ đầu năm.
Đối với người dân Việt Nam nói chung và Nam Định nói riêng.
Đây là một nét văn hóa tâm linh không thể thiếu mỗi khi Tết đến xuân về.
Mình từ Bắc Giang về đây thì là mình cũng thấy về là trước tiên là về.
Phải đi qua đền Trần để lễ đã, tạ lễ đấy là thành tâm.
Và không khí ở đây rất là đầm ấm và rất là nhộn nhịp.
Cảm thấy là quốc thái dân an thế này là thật sự là tuyệt vời.
Hết Covid là tuyệt vời rồi mọi người ạ.
Mình đến với đền Trần rất là nhiều lần và năm nào cũng như thế.
Đấy là một thói quen và là một cái điều rất là duy tâm.
Mình đến đền Trần thì mình chỉ xin sức khỏe và sự bình an thôi.
Ngoài khu vực đền Trần, người dân còn đi lễ tại khu vực.
Chùa Tháp với tháp cổ Phổ Minh và khu vực tượng đài Đức Thánh Trần.
Tại Hồ Vị Hoàng, nên những khu vực này cũng luôn tấp nập du khách.
Và Phật tử thập phương.
Bên cạnh đó, lễ hội đền Trần còn tổ chức các hoạt động hội truyền thống.
Như múa lân, rồng, hát trèo, chầu văn, múa rối nước, chọi gà, đấu vật.
Biểu diễn võ thuật nhằm mang đến cho người dân và du khách.
Những ngày du xuân vui tươi và an toàn.
Ủy ban nhân dân thành phố đã xây dựng kế hoạch để tổ chức trở lại lễ hội.
Với đầy đủ các nội dung về phần lễ và phần hội.
Theo như đề án đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cũng như là Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt.
Mặc dù lượng khách đổ về đông nhưng ban quản lý cùng với chính quyền địa phương.
Công an tỉnh Nam Định đã làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Không để xảy ra tình trạng trộm cắp móc túi, treo kéo khách.
Sẵn sàng làm nhiệm vụ phân luồng giao thông, phòng chống cháy nổ.
Bên cạnh đó, công tác về y tế, vệ sinh thực phẩm cũng được chú trọng.
Để lễ hội diễn ra vui tươi, an toàn nhằm phục vụ tốt nhất nhu cầu tín ngưỡng của nhân dân và du khách thập phương. Nhằm phục vụ tuyệt đối an toàn.
Cho các đoàn đại biểu và nhân dân đến dự lễ hội đầu xuân trên địa bàn tỉnh Nam Định, đặc biệt là lễ hội đền khai ấn đền Trần, thì công an thành phố Nam Định đã tập trung.
Xây dựng các phương án, tôi đã tổ chức trực 50% quân số từ những ngày đầu đầu xuân, còn trong những ngày diễn ra khai ấn lễ hội đền Trần.
Thì tổ chức một trực 100% quân số, tăng cường công an của các huyện, thành phố.
Các đơn vị nghiệp vụ trong công an tỉnh để cùng phối hợp.
Tham gia thực hiện nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Năm nay có rất nhiều thay đổi, phân luồng giao thông rất tốt.
Và không có hiện tượng tắc đường.
Công an đã phân luồng giao thông và các phương tiện thì tham gia giao thông rất là nghiêm túc.
Theo ban tổ chức, thời gian quản lý lễ hội đền Trần.
Từ ngày 22 tháng 1 đến ngày 19 tháng 2, tức từ mùng 1 đến 29 tháng Giêng.
Thời gian tổ chức lễ hội từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 6 tháng 2.
Tức từ ngày 11 đến ngày 16 tháng Giêng.
Dự kiến trong khoảng thời gian này, lễ hội đền Trần sẽ đón hàng vạn du khách.
Từ mọi miền Tổ quốc về chiêm bái du xuân.
Song hành với công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Lực lượng công an cũng có nhiều việc làm ý nghĩa.
Đồng hành cùng với người dân trong các lễ hội đầu xuân.
Từ ngày 3 tháng 2 năm 2023, tức ngày 13 tháng 1 âm lịch.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Đã triển khai chương trình phát khẩu trang và nước uống miễn phí.
Cho người dân, du khách khi đến tham dự lễ hội Đền Thượng năm 2023.
Lễ hội Đền Thượng năm 2023 là lễ hội thường niên được tổ chức.
Tại khu vực đền Thượng, đền Mẫu thuộc phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
Với nhiều hoạt động về văn hóa, văn nghệ, thể thao, ẩm thực.
Dự kiến trong 4 ngày diễn ra lễ hội năm nay từ ngày 13 đến ngày 16 âm lịch.
Sẽ có hàng chục nghìn du khách đến tham quan trải nghiệm.
Để đảm bảo an toàn giao thông trong dịp diễn ra lễ hội.
Công an thành phố Lào Cai đã xây dựng kế hoạch triển khai các tổ đội nghiệp vụ.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các đại biểu, người dân và khách du lịch.
Hạn chế tối đa tai nạn giao thông.
Đặc biệt tại các chốt kiểm soát chính vào lễ hội.
Các chiến sĩ cảnh sát giao thông cũng đảm nhận nhiệm vụ tặng khẩu trang.
nước uống miễn phí cho người dân đến tham quan trải nghiệm các hoạt động của lễ hội.
Đây cũng là cơ sở để góp phần giúp cho thành phố Lào Cai tổ chức thành công lễ hội đền Thượng năm 2024.
Đồng thời để lại những ấn tượng tốt đẹp trong lòng du khách khi đến với Lào Cai.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Vào khoảng 18 h 15 phút ngày 4 tháng 2, trên địa bàn thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Đã xảy ra mưa đá, rông lốc bất thường gây ngập úng cục bộ.
Cụ thể, dông lốc kèm theo mưa đá kéo dài trong khoảng 15 phút đã khiến cho một số cây xanh.
Trên các tuyến phố bị gãy đổ, nhiều diện tích vườn cây hoa màu của người dân bị dập nát.
Một số tuyến phố như Trường Trinh, Võ Nguyên Giáp bị ngập úng cục bộ.
Gây khó khăn cho các phương tiện tham gia giao thông. Một số điểm bị ngập úng.
Gây ách tắc giao thông cục bộ, nhiều hộ dân sinh sống và kinh doanh ở hai bên đường.
Bị nước tràn vào nhà.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Điện Biên đang phối hợp.
Với các cơ quan chức năng xuống cơ sở để xác minh, đánh giá thiệt hại.
Đồng thời giúp đỡ người dân khắc phục sự cố.